Liên quan đến đường dây tổ chức mua bán người qua Campuchia để hoạt động mại dâm vừa bị công an tỉnh Đồng Nai triệt phá.
Vào ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai đã phối hợp với Công an thành phố Hà Nội bắt khẩn cấp đối tượng Mai Đình Hồng, trú tại tỉnh Thanh Hóa.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định ngày 25 tháng 5, Mai Đình Hồng đã trực tiếp chỉ đạo cho đối tượng Trần Danh Tường lái xe ô tô xuống Đồng Nai.
Đón bốn người phụ nữ tại huyện Nhân Trạch và thành phố Biên Hòa, sau đó trở lên huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Giao cho đối tượng Bùi Văn Hữu để Hữu tiếp tục đưa cả bốn lên cửa khẩu qua Campuchia bằng đường tiểu ngạch.
Trước đó vào ngày 28 tháng 12, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai đã bắt khẩn cấp đối tượng Phan Thị Kim Huệ.
Bùi Văn Hữu, Trần Danh Tường và Nguyễn Văn Sơn về hành vi mua bán người, tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Và đưa người ra nước ngoài để hoạt động mại dâm.
Đường dây nói trên do đối tượng Phan Thị Kim Huệ cầm đầu.
Chỉ trong thời gian từ đầu tháng 1 đến tháng 6 năm 2021, với thủ đoạn dụ dỗ lừa nạn nhân qua Campuchia.
Làm việc nhẹ lương cao, các đối tượng này đã đưa gần chục nạn nhân là phụ nữ Việt Nam có độ tuổi từ 18 đến 25 sang Campuchia.
Ép phục vụ khách trong các động mại dâm, quán karaoke và massage trá hình.